Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, sáng và trưa nay ngày 21 tháng 11, lũ trên sông Hương, sông Bồ tiếp tục dao động xấp xỉ ở mức báo động 3.
Nước trên sông Truồi xuống chậm, sông Hương và sông Âu Lâu tiếp tục lên, gây ngập nặng tại khu vực thấp trũng và nhiều vùng bị chia cắt.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh và hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 14 nên tại Thừa Thiên Huế đã xảy ra mưa to trên diện rộng.
Kèm theo lượng nước do các hồ thủy điện xả điều tiết lũ đã khiến cho nhiều địa bàn thấp trũng bị ngập lụt, nhiều tuyến đường tỉnh lộ, đường giao thông liên huyện, liên xã, nông thôn bị chia cắt do nước lũ dâng cao.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu các địa phương chủ động triển khai sơ tán dân.
Vùng có nguy cơ lũ quét, sạt lở núi, vùng gò đồi, ven sông suối, ven biển, đầm phá.
Các lực lượng vũ trang sẵn sàng hỗ trợ địa phương tổ chức sơ tán dân, cứu hộ, cứu nạn, canh gác, hướng dẫn giao thông tại các vùng ngập sâu.
Chủ các hồ chứa thủy lợi, thủy điện thực hiện nghiêm lệnh vận hành xả lũ nhằm bảo đảm an toàn cho công trình và vùng hạ du.